dạy người dạy nghề đã cho ra những kết quả thực tế vô cùng khả quan
Đổi mới phương pháp dạy học, đầu tư về đội ngũ giáo viên, phát triển năng lực cá nhân cho học sinh, đầu tư thời gian hợp lý vào những môn học trọng điểm, thiết thực, những hoạt động phát triển kỹ năng nhằm vào ba mục tiêu dạy chữ, dạy người, dạy nghề đã cho ra những kết quả thực tế vô cùng khả quan. Tay các cháu cầm được 3 quả trứng mà bắt vào đến nơi thầy cô cứ máy móc bắt các cháu cầm 10 quả trứng thì các cháu cầm sao nổi? Cứ cho các cháu cầm 3 quả đi. Sau đó.